Thông tin từ Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay 24 tháng 8 có 7.663 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 162.279 ca.
Có 7 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Đó là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái và Hà Giang.
Tính từ 18 h 30 phút ngày hôm qua 23 tháng 8 đến 18 h ngày hôm nay 24 tháng 8.
Ghi nhận có 10.811 ca nhiễm mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương cộng lại đã là 8.255 ca.
Trong ngày hôm nay ghi nhận 348 ca tử vong.
Vào chiều nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 12 h đến 18 h ngày hôm nay.
Thành phố ghi nhận 9 ca mắc mới, trong đó có 4 ca tại cộng đồng và 5 ca tại khu vực cách ly.
Như vậy, tính từ 18 h ngày 23 tháng 8 đến 18 h ngày 24 tháng 8.
Hà Nội ghi nhận 67 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 33 ca tại cộng đồng và 34 ca ở khu cách ly.